Tại thành phố Hồ Chí Minh, Quỹ Hòa bình và Phát triển thành phố đã tổ chức Ngày Văn hóa Hòa bình năm 2019.
Đây là sự kiện đặc trưng hàng năm nhằm nâng cao nhận thức cộng đồng.
Đề cao vai trò giáo dục của gia đình và nhà trường đối với văn hóa hòa bình.
Với chủ đề "Vì một xã hội nhân văn và bình an, hãy cùng nhau chống bạo lực và xâm hại".
Ngày hội Văn hóa Hòa bình năm nay đã chia sẻ nhiều chủ đề như sống hiểu biết và tôn trọng.
Sống đồng cảm, đồng thời đặc biệt nhấn mạnh nguyên nhân và trách nhiệm trong việc chống bạo lực học đường.
Nhận diện phòng chống bạo lực và xâm hại với phụ nữ và trẻ em.
Nhất là bạo lực xâm hại trên môi trường mạng xã hội của giới trẻ.
Từ đó giúp mọi người đồng cảm hơn với các nạn nhân của bạo lực, cùng nhau đẩy lùi bạo lực và xâm hại.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng về văn hóa hòa bình trong đời sống thường ngày.